Ngày 29 tháng 8, tỉnh Bình Dương ghi nhận số ca mắc COVID-19 cao kỷ lục với 5.414 ca, tăng 33,7% so với ngày 28 tháng 8.
Như vậy đến nay toàn tỉnh đã ghi nhận 104 ca mắc covid mười chín.
Trước tình hình trên thì Thường trực Tỉnh ủy tỉnh Bình Dương vừa ban hành kết luận cuộc họp về phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Trong đó có nội dung tiếp tục thực hiện kéo dài giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ tại các vùng đỏ.
Tiếp tục khóa chặt, đông cứng 15 phường tại thành phố Thuận An, thành phố Dị An và thị xã Tân Uyên.
Theo kế hoạch trước đó, các vùng đỏ tại ba đô thị lớn gồm thành phố Thủ Dầu Một, thành phố Thuận An, thành phố Dĩ An và hai thị xã Tân Uyên, Bến Cát.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 đến hết ngày 31 tháng 8.
Và phấn đấu kiểm soát được dịch, đưa Bình Dương trở về trạng thái bình thường mới từ ngày 1 tháng 9.
Tuy nhiên, do tình hình dịch bệnh tại khu vực này vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp, số ca mắc COVID-19 đến nay vượt 104.000 trường hợp.
Kế hoạch đề ra là kiểm soát chưa đạt nên Bình Dương tiếp tục giãn cách xã hội thêm 15 ngày đến hết ngày 15 tháng 9.
Tại những địa phương còn vùng đỏ, thực hiện khóa chặt, đông cứng 11 phường vùng đỏ đậm đặc với hơn 700.000 người dân.
Trong thời gian này, Thường trực Tỉnh ủy Bình Dương chỉ đạo các địa phương đang thuộc vùng đỏ phải triển khai nhanh công tác xét nghiệm.
Bóc tách F ra khỏi cộng đồng với yêu cầu khi có kết quả test nhanh, nếu phát hiện trường hợp dương tính với SARS cov hai.
Thì đưa ngay đến khu điều trị mà không chờ kết quả PCR.
Các địa phương cũng cần chuẩn bị tốt về công tác hậu cần, mua sắm thuốc điều trị, tiếp tục phát huy kết quả điều trị.
Về nâng tầng, phân tầng điều trị tại các bệnh viện, tập trung phân loại nhanh F0 sau khi ghi nhận để nhanh chóng tư vấn.
Điều trị kịp thời ngay tại địa phương, tránh những trường hợp chuyển nặng, chuyển viện lên tuyến trên.